Huyện đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc, thực hiện đồng bộ 19 tiêu chí trong Bộ Tiêu chí Quốc gia và thêm tiêu chí số 20 về khu dân cư kiểu mẫu do tỉnh Hà Tĩnh xây dựng nhằm hướng đến môi trường nông thôn văn minh, giàu đẹp.

Thu nhập bình quân đầu người năm 2016 đạt 28 triệu đồng, tăng 80% so với khi bắt đầu thực hiện xây dựng nông thôn mới vào năm 2011. 49 trên 64 trường học đạt chuẩn quốc gia, 21 khu dân cư đạt tiêu chí khu dân cư kiểu mẫu, trên 500 vườn mẫu cho thu nhập khá trở lên. Hơn 85% đường giao thông nông thôn được cứng hóa. Thưa quý vị và các bạn, tiêu chí số 20 về khu dân cư kiểu mẫu đã tô điểm nên những bức tranh làng quê văn minh, giàu đẹp tại tỉnh Hà Tĩnh nói chung và huyện Cẩm Xuyên nói riêng. Không chỉ người dân.
huyện đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc thực hiện đồng bộ mười chín tiêu chí trong bộ tiêu chí số hai mươi về khu dân cư kiểu mẫu do tỉnh hà tĩnh xây dựng nhằm hướng đến môi trường nông thôn
Tuy nhiên, xác định về đích không có nghĩa là dừng lại. Bằng việc tích cực triển khai vào cuộc với những cách làm sáng tạo trong thực hiện tiêu chí số 20 về xây dựng khu dân cư kiểu mẫu đã làm thay đổi diện mạo nông thôn trên địa bàn xã. Cán bộ văn phòng tỉnh về là tập huấn cho nhân dân, tức là về các cái tiêu chí về xây dựng vườn mẫu cũng như cư kiểu mẫu, và sau đó là trên tất cả các mình một thôn. Quá trình hỗ trợ là thì cái này là có chính sách của tỉnh, thì tỉnh hỗ trợ cho mỗi vườn như vậy là 20 triệu đồng thì Cẩm Bình.

huyện đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc thực hiện đồng bộ mười chín tiêu chí số hai mươi về khu dân cư kiểu mẫu do tỉnh hà tĩnh xây dựng